Chiều nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật cán bộ, công chức và luật viên chức.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đề nghị phải sửa đổi quy định về đối tượng là công chức để thực hiện yêu cầu của nghị quyết số 19 của Trung ương về không thực hiện chế độ công chức trong đơn vị sự nghiệp công lập.
Nhiều ý kiến tán thành bổ sung quy định về xử lý luật đối với cán bộ công chức đã nghỉ việc, nghỉ hưu, nhưng đề nghị quy định rõ trong luật hệ quả pháp lý nhất định về vật chất, tinh thần mà người bị kỷ luật phải chịu.
Các ý kiến đề nghị không bỏ hình thức kỷ luật giáng chức mà giữ như quy định hiện hành.
Về thẩm quyền quyết định cụ thể chính sách đối với người có tài năng, các đại biểu đề nghị cần có sự phân cấp mạnh mẽ thẩm quyền cho người đứng đầu cơ quan tuyển dụng công chức.